Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã chủ trì họp trực tuyến toàn quốc với Ban chỉ đạo 63 tỉnh thành phố.
Để đánh giá kết quả công tác phòng chống dịch trong thời gian qua.
Đồng thời bàn các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch, phục hồi phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Sau hơn một tháng thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Bên cạnh đó, tình hình kinh tế xã hội đã khởi sắc, kinh tế vĩ mô tiếp tục được duy trì ổn định.
Các cân đối lớn được bảo đảm, lạm phát được kiểm soát ở mức thấp.
Phối hợp linh hoạt hiệu quả giữa chính sách tài khóa và tiền tệ.
Thu hút vốn FDI, xuất khẩu đều tăng khá.
Qua đó cho thấy việc Chính phủ ban hành nghị quyết số 128 là kịp thời, đúng hướng và sát thực tế.
Diễn biến thì có chiều hướng nó phức tạp, chiều hướng phức tạp.
Vì vậy cho nên đòi hỏi cái công tác nắm tình hình, cái công tác dự báo là phải sát hơn.
Phải tích cực hơn và phải dự báo có cái tính chính xác hơn.
Trên cơ sở đó chúng ta có thống nhất về mặt nhận thức, thống nhất về chủ trương.
Thống nhất về các cái biện pháp thực hiện và tổ chức thực hiện nó thật tốt.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu trước mắt các ngành địa phương.
Phải thực hiện nghiêm quyết định số 128 và quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong đó thực hiện nghiêm nguyên tắc bảo đảm thống nhất từ trung ương đến cơ sở.
Ứng với cấp độ dịch nào thì có biện pháp hành chính, y tế, an sinh xã hội phù hợp với cấp độ đó.
Thực hiện nghiêm công thức phòng chống dịch 5K cộng vaccine, thuốc điều trị.
Cộng công nghệ, cộng ý thức người dân, cộng các biện pháp khác.
Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương sớm hoàn thiện kế hoạch, kịch bản thực hiện nghị quyết số 128.
Phù hợp với tình hình thực tế, đồng thời có kế hoạch hỗ trợ lẫn nhau cung cấp khi xảy ra dịch bệnh.
Phải có cái kế hoạch kịch bản để hỗ trợ lẫn nhau giữa các địa phương.
Rồi các địa phương, cơ quan, đơn vị lên kế hoạch đẩy mạnh cái tiêm vaccine.
Trong cái tháng 11, tháng 12 này, phấn đấu phải cơ bản hoàn thành hai mũi cho cái đối tượng là 18 tuổi trở lên.
Như đồng chí Phó Thủ tướng rồi đồng chí Bộ trưởng cũng đã nêu vấn đề này.
Bộ Y tế phải phối hợp với các bộ ngành, các địa phương.
Rồi Bộ Giáo dục Đào tạo để có kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em.
Phải làm đẩy nhanh cái này để mở lại trường học một cách an toàn, hiệu quả.
Và có kế hoạch để tăng cường mũi 3 cho người dân đã tiêm được hai mũi.
Thủ tướng Chính phủ cũng giao các bộ ngành phối hợp xây dựng, sớm ban hành quy định.
Quy trình xét nghiệm cách ly phù hợp, trong đó xem xét xã hội hóa công tác xét nghiệm.
Xem xét bố trí kinh phí để các bộ ngành địa phương mua sắm vật tư, trang thiết bị.
Vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch.
Nếu vượt quá thẩm quyền thì tổng hợp báo cáo cấp có thẩm quyền.
Tiếp tục tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân, doanh nghiệp trong phòng chống dịch.
Tránh lơ là chủ quan nhưng không hoảng hốt trong phòng chống dịch.